Các cơ quan chức năng tỉnh Trà Vinh cũng cần phải có quy định và chế tài cụ thể để người dân biết có hay không được sử dụng loại xe này.